Thưa quý vị, theo số liệu mới nhất, vụ tấn công khủng bố xảy ra tại nhà hát Crocus City Hall của Nga vào tối 22 tháng 3.
đã khiến 144 người thiệt mạng và 551 người bị thương.
Trong một diễn biến nóng vào ngày 25 tháng 4 vừa qua, một diễn đàn quốc tế về chống rửa tiền và tài trợ khủng bố.
Diễn ra tại thành phố Nizhny Novgorod.
Người đứng đầu cơ quan dịch vụ giám sát tài chính liên bang của Nga, ông Yuri Chikanchin đã cho biết.
Theo kết quả điều tra sơ bộ, việc tổ chức vụ tấn công khủng bố nhằm vào nhà hát Crocus City Hall.
Ở ngoại ô thủ đô Moscow hồi tháng 3 vừa qua có sự dính líu của công dân một số nước.
Cụ thể, hãng thông tấn TASS của Nga dẫn lời ông Chikanchin cho rằng.
Mặc dù các cơ quan chức năng của Nga vẫn đang tiến hành cuộc điều tra toàn diện.
Song kết quả sơ bộ cho thấy công dân của một số nước đã dính dáng tới việc tổ chức vụ.
Tấn công. Ông cũng nêu rõ nhiều tổ chức tài chính đã tài trợ cho cuộc tấn công bằng các kênh khác.
Nhau, bao gồm cả tiền điện tử. Trước đó, ông Chikanchin cho biết.
Nhiều nước bày tỏ sẵn sàng hỗ trợ Nga điều tra vụ việc, đồng thời cam kết hợp tác chống khủng bố.
Theo quan chức này, vụ khủng bố nhà hát đã được lên kế hoạch kỹ lưỡng và được tiến hành.
Thông qua một mạng lưới các đồng phạm quốc tế. Những kẻ tấn công đã được cung cấp tài chính.
Vũ khí, phương tiện và đạn dược. Trong khi đó, các bước hành động và rút lui khỏi hiện trường vụ án.
Đều do những kẻ cầm đầu và chỉ huy lên kế hoạch rất kỹ lưỡng.
Ngày 4 tháng 4, Cơ quan An ninh Liên bang Nga FSB thông báo đã bắt giữ thêm 3 đối tượng bị tình nghi.
Hỗ trợ thực hiện kế hoạch tấn công khủng bố. Trước đó, giới chức Nga đã bắt giữ 11 đối tượng tình nghi.
Trong đó, 4 nghi phạm trực tiếp thực hiện vụ tấn công đã bị buộc tội khủng bố.
Theo kênh DW của Đức, chính vụ khủng bố ở nhà hát Crocus City Hall.
Đã châm ngòi cho tranh cãi về việc đưa án tử hình quay trở lại Nga.
Ở Nga, những nghi phạm bị bắt giữ sẽ phải đối mặt với mức án tối thiểu là 15 năm tù.
Nhưng có thể bị tù chung thân. Như một giải pháp tiềm năng, một số chính trị gia Nga đang đề xuất.
Chuyển những kẻ tình nghi khủng bố đến Belarus, nơi thủ phạm có thể bị xử tử.
Belarus là quốc gia duy nhất ở châu Âu và Liên Xô trước đây vẫn áp dụng hình phạt tử hình.
Tuy nhiên, đây không phải là điều đơn giản.
Người đầu tiên lên tiếng ủng hộ việc khôi phục án tử hình là ông Dmitry Medvedev.
Cựu tổng thống, hiện giữ chức phó chủ tịch Hội đồng An ninh Nga.
Ông Vladimir Vasiliev, Chủ tịch Đảng nước Nga Thống nhất cầm quyền tại Duma Quốc gia cũng cho biết.
Vấn đề này sẽ được xem xét tại Hạ viện và quyết định sẽ được đưa ra phù hợp với mong đợi của công chúng.
Tuy nhiên, việc đưa đem án tử hình trở lại đồng nghĩa với việc phải thay đổi hiến pháp hiện nay của Nga.
Được biết, vào năm 1997, Tổng thống Nga khi đó là Boris Yeltsin đã ra lệnh đình chỉ án tử hình.
Thượng nghị sĩ Andrei Kislas cũng cân nhắc về cuộc tranh luận, cho rằng ngay cả khi lệnh cấm được dỡ bỏ.
Vẫn không thể áp dụng hình phạt tử hình vì khủng bố không thuộc loại trường hợp ngoại lệ được phép trước khi có lệnh cấm.
Bà Maria Butina, thành viên Duma quốc gia, đã đề nghị chuyển những thủ phạm bị nghi ngờ sang Belarus.
Bà chỉ ra rằng Belarus và Nga là quốc gia liên minh, có nghĩa là Belarus có quyền xét xử các bị cáo như Liên bang Nga.
Vì các công dân Belarus cũng thiệt mạng trong vụ tấn công.
Theo DW, để mở phiên tòa tại Belarus, các quan chức địa phương cũng phải tham gia cuộc điều tra.
Phát biểu với đài truyền hình nhà nước Belarus, bà Butina cho rằng các bị cáo tin rằng họ có thể thoát khỏi án tử hình.
Nhờ lệnh cấm ở Nga, nhưng chúng ta sẽ thấy vì các cuộc đàm phán đang được tiến hành.
Tuy nhiên, đến nay cả chính quyền Nga và Belarus đều chưa xác nhận các cuộc đàm phán như vậy.
Belarus và Nga có cơ chế dẫn độ tội phạm giữa hai quốc gia.
Tuy nhiên, sau khi dẫn độ, Nga sẽ không thể truy tố những cá nhân này.
Người đứng đầu Hiệp hội Luật sư Nhân quyền Belarus Maria Kolesova Gudelina cho rằng.
Giới chức Nga sẽ khó chấp thuận để phía Belarus tham gia vụ việc quan trọng như vậy.
Bởi nó liên quan đến từ bỏ kiểm soát việc kiện tụng.
Bà Kolesova Gudelina cũng tin rằng việc chuyển giao bất hợp pháp những kẻ bị cáo buộc khủng bố.
Sang Belarus là khó xảy ra.
Bà Maria cho hay, ngay cả khi người ta cho rằng chúng sẽ được thả ở biên giới với Belarus.
Thủ tục tố tụng chống lại bị cáo ở Nga sẽ phải bị hủy bỏ.
Do tính chất của vụ việc.
Khó có khả năng chính quyền Nga sẽ đồng ý với điều này.
Bà Kolesova Gudelina nhận định khó có khả năng dẫn độ nghi phạm bởi cuộc tấn công diễn ra.
Trong lãnh thổ Nga và hầu hết nạn nhân cũng là công dân Nga.
Theo bà, Nga còn phê chuẩn công ước Kishinev, vốn cấm dẫn độ cá nhân có nguy cơ chịu tử hình.
Bởi vậy, nếu Belarus đề nghị dẫn độ, nước này cần đảm bảo với Moscow rằng các nghi phạm sẽ không chịu án tử hình.
Trường hợp tương tự đã diễn ra vào năm 2022, Nga dẫn độ Sergei Lebedev.
Một thành viên tổ chức tội phạm đến Belarus.
Debenheve nhận bản án 15 năm tù do sát hại một số người.
Đây là mức án cao nhất tòa án Belarus có thể tuyên với Debenyev bởi hắn được dẫn độ từ Nga.
Nên văn phòng Tổng trưởng lý Belarus đã đảm bảo sẽ không tuyên án tử hình.
Thỏa thuận pháp lý giữa Nga và Belarus nói đến sự hợp tác của hai bên trong cuộc chiến chống khủng bố.
Nhưng không nêu rõ cơ chế chuyển giao các vụ án hình sự giữa hai quốc gia.
Đáng chú ý, viễn cảnh xét xử các nghi phạm khủng bố Moscow tại Belarus.
Cũng gây băn khoăn về chủ quyền của cả Nga và Belarus.
Bà Maria Kolesova Gudelina phân tích rằng nếu việc xét xử các nghi phạm khủng bố Moscow.
Thực sự được triển khai ở Belarus, sẽ có nhiều ý kiến thắc mắc về việc Nga không giải quyết.
Các vấn đề tư pháp và an ninh trong khuôn khổ lãnh thổ.
Bà Maria Kolesova Gudelina cho rằng người Nga sẽ tự hỏi liệu Nga với tư cách là một quốc gia độc lập.
Và tự trị, có thể giải quyết các vấn đề an ninh và công lý trong biên giới của chính mình hay không.
Nga đã bỏ án tử hình từ hơn 20 năm trước, nhưng sau vụ tấn công khủng bố nhà hát Crocus City Hall.
Khiến hàng trăm người thương vong, việc khôi phục án tử hình đã trở thành tâm điểm của dư luận.
Theo tờ New York Times, một số người Nga nổi tiếng đang kêu gọi xử tử những kẻ chịu trách nhiệm.
Về vụ thảm sát nhà hát Crocus City Hall ở ngoại ô Moscow vào tối 22 tháng 3.
Và chấm dứt lệnh cấm thi hành án tử hình kéo dài 28 năm của Nga.
Một số người nổi tiếng ở Nga đã yêu cầu xử tử những kẻ tấn công trung tâm biểu diễn nghệ thuật Crocus City Hall, được giới chức mô tả.
Là phiến quân Hồi giáo từ Tajikistan, vùng Trung Á.
Vụ xả súng thảm sát vào tối 22 tháng 3 là hành động khủng bố nguy hiểm nhất.
Ở thủ đô Nga trong hơn một thập kỷ qua.
Ngày 25 tháng 3, cựu Tổng thống Dmitry Medvedev, Phó Chủ tịch Hội đồng An ninh Nga.
Đã viết trên Telegram. Có cần thiết phải xử tử họ không? Cần thiết, và nó sẽ được thực hiện.
Ông nói thêm rằng tất cả những kẻ liên quan đến các cuộc tấn công.
Bao gồm cả những người tài trợ và hỗ trợ nhóm khủng bố, đều nên bị xử tử.
Những lời kêu gọi như vậy đã xuất hiện nhiều lần, đặc biệt là sau các cuộc tấn công khủng bố.
Nhưng không rõ mức độ ủng hộ rộng rãi dành cho chúng.
Và cũng có những nhân vật nổi tiếng phản đối ý tưởng khôi phục án tử hình.
Lydia Mikeva, thư ký phòng dân sự, một nhóm cố vấn của chính phủ, nói với hãng thông tấn TASS.
Rằng việc chấm dứt án tử hình là một trong những thành tựu quan trọng nhất trong lịch sử nước Nga hiện đại.
Bà Lydia cho rằng nếu chúng ta không muốn quay trở lại thời kỳ man rợ và tàn bạo.
Thì tất cả chúng ta nên dừng lại và suy nghĩ.
Tổng thống Nga đã nhiều lần công khai phản đối án tử hình trong nhiều năm qua.
Vào năm 2002, ông Putin nhận định, chừng nào tôi còn quyết định sẽ không có án tử hình ở Nga.
Mặc dù nhà lãnh đạo cho rằng việc khôi phục án tử hình sẽ được nhiều người đồng ý.
Theo truyền thông Nga, vào năm 2007, ông Putin cho rằng hình phạt tử hình một cách chính thức là vô nghĩa và phản tác dụng.
Vào năm 2022, ông cho biết quan điểm của mình không thay đổi.
Về cuộc tranh luận nổi lên sau vụ thảm sát Crocus City Hall, ông Dmitry Peskov.
Người phát ngôn Điện Kremlin đã ngay lập tức cho biết, chúng tôi hiện không tham gia vào cuộc thảo luận này.
Sau vụ tấn công khủng bố ngày 22 tháng 3 tại nhà hát Crocus City Hall.
Chủ tịch Hiệp hội Tiêu dùng Nga Petr Selis nêu lên những lo ngại và bài học rút ra để tránh những nguy cơ ngoài súng đạn.
Đe dọa sinh mạng tại những nơi tập trung đông người, đặc biệt là trong không gian kín.
Cụ thể, ông Shalit chỉ ra rằng đa số nạn nhân trong vụ khủng bố tại nhà hát Crocus City Hall không thiệt mạng vì súng đạn.
Mà vì các vật liệu cháy và các yếu tố khác của đám cháy.
Theo ông, cần xem xét ba vấn đề.
Thứ nhất là hồ sơ thiết kế trong quá trình xây dựng tòa nhà, mua và lắp đặt thiết bị.
Bao gồm cả thiết bị chữa cháy hoặc trong quá trình vận hành.
Ví dụ như thay thế vật liệu, sản phẩm và thiết bị bằng loại rẻ hơn và độ an toàn kém hơn.
Tình trạng các thiết bị chữa cháy không hoạt động, các lối thoát hiểm bị đóng.
Trách nhiệm chính cho việc này thuộc về chủ đầu tư, có thể cố ý hoặc do sơ suất.
Đã không đảm bảo thực hiện đúng dự án đã được phê duyệt hoặc về bên bảo trì tòa nhà và thiết bị.
Cũng cần kiểm tra trách nhiệm của cơ quan giám sát nhà nước.
Vấn đề thứ hai là việc tuân thủ các quy chuẩn kỹ thuật bắt buộc về an toàn cháy nổ.
Và an toàn của các tòa nhà và công trình.
Trách nhiệm này thuộc về cơ quan giám sát nhà nước đã phê duyệt dự án.
Vấn đề thứ ba là trong quy chuẩn kỹ thuật chưa đánh giá đúng các yếu tố nguy cơ thực sự đối với tính mạng.
Sức khỏe con người, môi trường và tài sản.
Trong vụ tấn công khủng bố ngày 22 tháng 3, yếu tố đó là hệ thống phòng cháy chữa cháy tự động đã không hoạt động.
Ngoài ra, ông Solis cũng lưu ý rằng tổ chức ý kiến công chúng đã công bố dữ liệu từ cuộc khảo sát hàng tuần.
Về phản ứng của người Nga sau vụ tấn công khủng bố tại Crocus City Hall.
Theo đó, trong tuần qua, tỷ lệ những người giữ được tâm lý bình tĩnh giảm từ 58% xuống 51%.
Và tỷ lệ những người lo lắng tăng từ 34% lên 42%.
Do đó, ông Shalis khuyến nghị đảm bảo sức khỏe tâm thần của mỗi cá nhân và cộng đồng.
Để ứng phó các tình huống khẩn cấp.
Đến đây thời lượng của video cũng đã hết.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật những thông tin mới nhất xoay quanh chủ đề trên trong các video tiếp theo.
Cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.